Thưa quý vị, nông nghiệp hữu cơ đang trở thành xu hướng tất yếu vừa thích ứng với biến đổi khí hậu.
Vừa đảm bảo sức khỏe của người sản xuất và người tiêu dùng.
Bắt kịp xu hướng này, trong thời gian vừa qua, tỉnh Đồng Tháp đã triển khai và nhân rộng.
Nhiều mô hình hiệu quả được người dân đồng tình, tích cực tham gia sản xuất.
Điển hình như ngành hàng xoài.
Đồng Tháp là tỉnh có diện tích trồng xoài lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sản lượng bình quân đạt trên 115.000 tấn trái mỗi năm và được xuất khẩu đi hơn 10 nước trên thế giới.
Hiện toàn tỉnh có 295 vùng trồng xoài được cấp mã số, tương ứng 8.300 hectare.
Hầu hết diện tích xoài ở đây đều áp dụng kỹ thuật bao trái.
Và nhiều nhà vườn đang đẩy mạnh áp dụng mô hình sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Global Gap và hữu cơ, nhờ đó nâng cao chất lượng, đáp ứng nhu cầu xuất khẩu.
Bán nội địa thì giá nó mềm hơn, còn mình đi mà bán xuất khẩu thì giá trị nó cao gấp đôi.
Ví dụ như bình thường giá xoài nó 20 ngàn thì bên kia nó tầm lên khoảng 37, 38 ngàn.
Mô hình cây xoài nhà tôi tại Đồng Tháp ra đời nhằm đa dạng hóa phương thức quảng bá đặc sản địa phương.
Giúp người nông dân tăng thêm thu nhập.
Đặc biệt với việc sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP và hiện nay đang đẩy mạnh sản xuất hữu cơ.
Đã góp phần nâng cao giá trị cây xoài gấp nhiều lần so với trồng trọt thông thường.
Ở đây tôi làm theo hướng hữu cơ, làm theo quy trình VietGAP.
Làm trái cây an toàn thì cái giá nó cao hơn cái giá bán thị trường là gần gấp rưỡi.
Để nâng cao được cái giá trị chuỗi ngành hàng và phát triển mang tính chất bền vững đó.
Đồng Tháp cũng đã khuyến khích tất cả các hộ gia đình có cái diện tích trồng xoài.
Phải vào những tổ chức như hội quán, hợp tác xã và gắn kết với các doanh nghiệp.
Để thực hiện theo một cái quy trình VietGAP và Global Gap.
Thì đến nay thì xoài Đồng Tháp đang định hướng chuyển sang.
Xây dựng một cái xoài hữu cơ sạch, đáp ứng được các cái tiêu chí.
Theo tính toán của bà con nhà vườn, trồng xoài có thể thu lợi nhuận gấp 5-6 lần trồng lúa.
Với giá trị kinh tế cao, xoài được đưa vào một trong năm ngành hàng chủ lực của tỉnh.
Bao gồm lúa, cá tra, xoài, hoa kiển và sen.
Và việc đẩy mạnh nhân rộng sản xuất xoài theo hướng hữu cơ là giải pháp tất yếu.
Nhằm tiếp tục nâng cao chất lượng, giá trị và đưa thương hiệu xoài Đồng Tháp bay cao.